các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trung bình cơ sở này làm giả đem đi tiêu thụ khoảng 1 tấn bột ngọt mỗi ngày.